Kết thúc năm học đầy căng thẳng, hè là lúc các em nhỏ mong muốn được vui chơi, giải trí để có một mùa hè bổ ích và lý thú.
Tuy nhiên, với nhiều địa phương của tỉnh Lào Cai, đặc biệt là tại các địa bàn vùng cao, thiếu sân chơi cho trẻ em là một câu chuyện không mới.
Bởi vậy, việc tìm kiếm một nơi an toàn, phù hợp nhu cầu cho trẻ là điều vô cùng khó khăn.
Đây là hình ảnh ngày hè của các em học sinh thôn La Hờ, xã Tả Gia Khâu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Thay cho việc tận hưởng mùa hè tại những điểm du lịch như nhiều bạn nhỏ khác, các em lại quay về làm bạn với đất cát, với những trò chơi tự sáng tạo. Nghỉ hè, các bạn hay chơi đùa ở trước sân chơi nhà em rồi mới đi vào chơi.
Thiếu sân chơi không chỉ là thiệt thòi cho các em nhỏ mà còn là nỗi lo của các bậc phụ huynh vùng cao.
Những ngày gần đây, các thông tin tai nạn đuối nước liên tiếp xuất hiện trên các phương tiện thông tin truyền thông khiến các bậc phụ huynh cũng hết sức lo lắng.
Tuy nhiên, lo thì vẫn cứ lo, còn họ không thể canh chừng con cả ngày vì còn phải mưu sinh.
Các em vẫn thoải mái chơi những trò chơi tự tạo, mặc dù có thể tiềm ẩn nguy cơ gây nguy hiểm.
tuy nhiên lo thì vẫn cứ lo còn họ không thể canh chừng con cả ngày vì còn phải mưu sinh
Để giải bài toán sân chơi dịp hè cho trẻ, cần đến những nỗ lực của chính quyền các địa phương và các đoàn thể, sự vào cuộc của cả cộng đồng để hình thành những sân chơi đúng nghĩa, bổ ích, lành mạnh, giúp các em được hưởng một mùa hè thực sự sôi động và bổ ích.